Sau gần 5 năm thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Việc thực hiện tín dụng chính sách xã hội trên địa bàn tỉnh Nghệ An góp phần quan trọng.
Giúp cho hơn 93 hộ nghèo vượt qua ngưỡng nghèo, thu hút tạo việc làm ổn định cho gần 12.400 lao động.
1.800 lao động được vay vốn đi xuất khẩu lao động.
Hơn 38.000 hộ gia đình kinh doanh tại vùng khó khăn có vốn đầu tư sản xuất kinh doanh.
Gần 110.000 hộ gia đình tại vùng nông thôn được vay vốn xây dựng trên 219.000 công trình nước sạch.
Và công trình vệ sinh đạt chuẩn, tín dụng chính sách tiếp tục có những đóng góp quan trọng.
Giúp người dân phát triển kinh tế, cải thiện đời sống, góp phần thực hiện mục tiêu giảm nghèo.
Xây dựng nông thôn mới và ổn định an ninh chính trị tại địa phương.